Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ án vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại công ty cổ phần vàng Phú Cường.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa bắt tạm giam và khám xét chỗ ở thêm 3 bị can.
Đó là Trần Tuấn Vinh, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phan Thị Thu Thủy và Trần Vinh Quang cùng chú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ba bị can bị bắt để điều tra về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ vụ án giết người xảy ra.
Tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, nghi xuất phát từ việc ghen tuông.
Vào tối ngày 27 tháng 9, Huỳnh Bá Việt chú thị trấn Liên Nghĩa đã dùng dao xông vào phòng ngủ.
Của một quán ăn trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa.

Gây án xong, Việt ném dao vào đống rác trước cửa quán và đến cơ quan công an đầu thú.
Nạn nhân được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Cũng để điều tra về hành vi.
Giết người, Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Viết Tuấn, trú tại thành phố Biên Hòa.
Vào chiều ngày 28 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo.
Về vụ ông Nguyễn Văn Bè, trú tại tỉnh Đồng Tháp tử vong trên đường, nghi bị giết.
Tổ chức điều tra xuyên đêm đến sáng sớm ngày 29 tháng 9.
Lực lượng phá án đã bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Viết Tuấn là đối tượng gây án.
Tuấn khai do có mâu thuẫn phát sinh khi mua bán điện thoại với ông Bè.
Và đã bị nạn nhân dùng mũ bảo hiểm đánh nhiều lần nên đã dùng dao bấm đâm liên tiếp vào người nạn nhân.
Vào đêm ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Khiến 6 người thương vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ tối ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 2 Hà Giang Tuyên Quang.
Giữa hai xe máy đi ngược chiều nhau.
Mỗi xe đều chở ba người và chưa xác định được người điều khiển.
Cú va chạm.
Và một người tử vong khi đang cấp cứu.
Từ đêm qua nay, một nhân đã phải chuyển lên bệnh viện tuyến tỉnh để cấp cứu điều trị.
Hai nạn nhân còn lại vẫn đang được theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quang.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được làm rõ.
Vào khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua, hai giáo viên trường phổ thông dân tộc bán trú Lưu Kiền.
Huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An trên đường đi dạy về nhà.
Khi đến đoạn quốc lộ 7 đoạn qua xã Xá Lượng, huyện Tương Dương.
Đã bất ngờ bị đất đá trên núi sạt xuống vùi lấp.
Tại hiện trường, hai cô giáo và xe máy đã bị đất đá vùi lấp kẹt vào hộ lan đường.
Phát hiện sự việc, người dân liền hô hoán tìm cách giải cứu.
Đồng thời báo cho lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ cứu nạn tiếp cận giải cứu các nạn nhân.
Sau khoảng 30 phút thì người dân và lực lượng chức năng đã giải cứu thành công hai cô giáo ra khỏi đống đất đá.
Ngay sau khi được giải cứu, hai cô giáo đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Tương Dương cấp cứu.
Trong tình trạng hoảng loạn nhưng rất may không nguy hiểm về tính mạng.
Thưa quý vị, mưa lớn trên diện rộng những ngày qua đã gây ảnh hưởng trực tiếp.
Đến cuộc sống của người dân các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, Công an tỉnh Nghệ An đã tăng cường lực lượng.
Phối hợp với chính quyền địa phương giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Đồng thời hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết cho bà con.
Tại tâm lũ huyện Quỳ Châu, mưa vẫn tiếp diễn.
Việc khắc phục sau lũ rất khó khăn.
Đặc biệt tại các xã Châu Hạnh, Châu Tiến, Châu Hội, Châu Bình, thị trấn Tân Lạc.
Là những địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề nhất do mưa lũ.
Ngay sau khi lũ rút, lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An đã kịp thời đến thăm hỏi.
Hỗ trợ 2.500 quyển vở cùng hàng trăm bộ đồ dùng học tập.
Và các nhu yếu phẩm cho các em học sinh.
Tại trường Trung học phổ thông Quỳ Châu, các trường tiểu học Tân Lạc.
Điểm trường bản Tà Sỏi, xã Châu Hạnh và Châu Thắng.
Đồng thời tới thăm, động viên công an xã Châu Thắng.
Nơi cũng chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai trong trận lụt lịch sử vừa qua.
Công an huyện đã triển khai một số nhiệm vụ.
Đó là làm thông đường các cái tuyến đường giao thông trọng yếu của huyện.
Và đồng thời tiếp tục giúp người dân để phòng chống lụt bão sau lụt.
Và với cái việc làm của công an huyện thì được cấp ủy chính quyền.
Cũng như nhân dân ghi nhận và đánh giá rất là cao.
Trong quá trình đi ứng cứu thì phải nói là rất là kịp thời.
Và cũng nhanh nhạy theo cái đúng với cái chuyên môn của bên công an được đào tạo.
Rất là hiệu quả trong cái đợt này và thấy được cái vai trò của lực lượng công an.
Là một cái lực lượng nòng cốt trong cái phòng chống lụt bão thiên tai.
Tại huyện Kỳ Sơn, lũ về nhanh cộng với mưa lớn đã khiến nhiều người dân không kịp trở tay.
Nhiều tài sản của người dân bị nước cuốn trôi.
Nhiều tuyến đường và khu dân cư tại huyện miền núi bị ngập lũ, chia cắt.
Mưa lớn dâng cao, nước chảy xiết kèm theo bùn đất.
làm ngập úng một số khu dân cư.
Công an huyện Kỳ Sơn đã trực tiếp đến địa bàn các xã xảy ra sạt lở.
Và có nguy cơ cao với lũ ống, lũ quét để kiểm tra, chỉ đạo công tác ứng phó.
Khắc phục hậu quả mưa bão.
Bên cạnh đó, lãnh đạo đơn vị đã huy động cán bộ chiến sĩ.
Ứng trực 100% quân số, điều tiết phân luồng giao thông.
Và sẵn sàng sơ tán tài sản giúp người dân trong trường hợp cần thiết.
Bên cạnh đó, công an các xã Chiêu Lưu, Bảo Thắng, Bảo Nam.
Cũng tham gia hỗ trợ người dân di rời tài sản, nhà cửa ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tài sản toàn bộ người dân và di chuyển số trẻ em và người lớn ra những nơi an toàn. Đồng thời thì chúng tôi là chỉ đạo máy xử lý máy, ban thường vụ đã cho ý kiến xử lý cái cầu tràn tại này. Nếu tiếp tục mưa to chúng tôi sẽ đập sập cái cầu này để giảm bớt cái lượng nước tràn về cái khối 1 này. Theo thống kê của tỉnh Nghệ An, hiện toàn tỉnh có trên 1.200 nhà bị ngập.
Năm ngôi nhà bị cô lập, hai nhà bị sập toàn bộ.
Hơn 1.100 hecta hoa màu, lúa bị ngập, ngã đổ.
Một số tuyến đường trọng điểm như quốc lộ 7, quốc lộ 48.
Xuất hiện hàng chục điểm sạt lở, sụt trượt, gây chia cắt giao thông.
Trước ảnh hưởng của mưa lũ, lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An.
Đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương huy động hơn 1.700 cán bộ chiến sĩ.
Cùng tối đa trang thiết bị, phương tiện, tăng cường bám địa bàn.
Phối hợp các ngành chức năng tổ chức giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau bão.
và ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an vừa thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với ba bị can trong vụ án.
Có liên quan đến Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Vàng Phú Cường.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án hình sự.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Xảy ra tại Hà Nội và các địa phương khác.
Vào ngày 29 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với ba bị can về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Các bị can gồm Trần Tuấn Vinh sinh năm 1980.
Ở tại tòa T4 khu đô thị Times City, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phan Thị Thu Thủy sinh năm 1982.
Nơi thường trú và nơi ở tại khu đô thị Park City, phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và Trần Vinh Quang sinh năm 1989.
Nơi ở trung cư Mulberry, phường Mộ Lao, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Hành vi vi phạm pháp luật của các bị can và những người có liên quan.
Cục Thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an thành phố, Viện kiểm sát nhân dân thành phố.
Và các cơ quan liên quan.
Vừa tổ chức tiêu hủy hơn 1,6.
Tấn ma túy các loại.
Các đơn vị đã đưa vật chứng đến một điểm ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Mở niêm phong vật chứng xếp vào lò để đốt cháy.
Theo Cục Thi hành án dân sự tp hcm, vật chứng các vụ án lớn.
Nên không thể tiêu hủy theo cách thủ công.
Vì thế đơn vị đề xuất phương án đốt trong lò để tiêu hủy toàn bộ và đảm bảo môi trường.
Số ma túy này là vật chứng từ 147 vụ án hình sự.
được công an tp hcm triệt phá trong thời gian qua.
Trong đó có các vụ án lớn như vụ Liêu Minh Giang.
Tên gọi khác là Lưu Minh Dương.
Vận chuyển hơn 500 kg ma túy vào Việt Nam.
Vụ án của Phạm Duy Minh và bảy đồng phạm, đàn em của anh Hà.
Vận chuyển trái phép hơn 100 kg ma túy.
Với hành vi mua bán trái phép 2,5 bánh heroin.
Hơn 600 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng vừa bị công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Vừ A Phia, chú xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 2,5 bánh heroin.
Hơn 600 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để sử dụng và bán kiếm lời.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Viết Tuấn.
Trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 9.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Nhận được tin báo của công an thành phố Biên Hòa.
Về vụ ông Nguyễn Văn Bè, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Tử vong trên đường tại khu phố 3 phường Trảng Giài.
Có nghi vấn bị giết nên tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Và tử thi vào cuộc điều tra truy xét.
Qua áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Xác minh truy tìm xuyên đêm đến 6 giờ sáng ngày 29 tháng 9.
Lực lượng phá án đã phát hiện được Nguyễn Viết Tuấn.
Chính là đối tượng gây án.
Nên tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Và tạm giữ các đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn nhận do mâu thuẫn phát sinh.
Khi mua bán điện thoại với ông Bè.
Và bị ông Bè dùng mũ bảo hiểm đánh nhiều lần.
Nên Tuấn đã dùng dao bấm đâm liên tiếp vào người ông Bè.
Rồi phóng xe bỏ đi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đang khẩn trương mở rộng điều tra vụ án.
Sau một tuần nghị án sơ thẩm.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đã tuyên phạt 19 bị cáo.
Trong vụ án hỗn chiến làm chết hai người.
Và nhiều người khác bị thương.
Tổng cộng 193 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là hai anh em ruột.
Bùi Văn Trí và Bùi Văn Nhớ.
Đã tử vong.
Vụ án xảy ra ở huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Tại đoạn đường quốc lộ 60.
Thuộc xã Bình Minh, huyện Vĩnh Thuận.
Nhóm của Văn Công Nghĩa.
Và nhóm của Bùi Văn Trí.
Đã chuẩn bị sẵn và dùng nhiều loại hung khí.
Xông vào đánh đâm chém nhau.
Hậu quả là sau cuộc hỗn chiến.
Làm cho Bùi Văn Trí và Bùi Văn Nhớ chết tại chỗ.
Và một số bị cáo khác bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Văn Công Nghĩa 18 năm tù về tội giết người.
mười tám bị cáo còn lại bị tuyên phạt
Từ 2 đến 13 năm tù về tội giết người.
Hoặc gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 9.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin.
Kết quả thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát.
Xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Vận tải hàng hóa bằng xe container.
Và kiểm soát người điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm nồng độ cồn. Cụ thể, trong 9 tháng.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát.
Giao thông toàn quốc đã kiểm tra.
Xử lý hơn 2,5 triệu trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Có hơn 550.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Đã bị xử lý, trong đó có nhiều trường hợp.
Người điều khiển phương tiện là cán bộ.
Công chức, nhà báo, hàng loạt giám đốc.
Trưởng phòng, bí thư, chủ tịch huyện.
Chủ tịch địa phương có đồng chí.
Còn là thường vụ Tỉnh ủy.
Cơ quan chức năng cũng đã công khai.
Các trường hợp vi phạm cán bộ, đảng viên.
Ngoài việc xử phạt theo quy định của pháp luật.
Thì còn bị xử lý theo quy định.
Kỷ luật của Đảng, công chức.
Viên chức tại nơi làm việc.
Và những việc làm cụ thể cho thấy quyết tâm.
Chính trị, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Và vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay.
Chuyên gia xã hội học, Phó giáo sư tiến sĩ.
Trịnh Hòa Bình sẽ phân tích cụ thể hơn vấn đề này.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa ông, gần 90 cán bộ.
Công chức, viên chức, giám đốc, phó giám đốc.
Trưởng phòng, bí thư, chủ tịch huyện.
Vừa qua đã bị lực lượng chức năng.
Xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Rõ ràng là việc xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đang được thực thi nghiêm minh.
Với tinh thần không có ngoại lệ.
Ông đánh giá như thế nào về vấn đề này ạ?
Tiên thì tôi thấy rằng con số 90 đó.
Là một con số cụ thể.
Nó cho thấy rằng là.
Một cái chủ trương đã được thực hiện.
Một cách rất là.
Rất là rõ ràng và quyết liệt.
Thành ra có con số đó.
Chứ tôi nghĩ rằng là nếu không thì.
Từ trước nay nó vẫn như vậy.
Thế nhưng mà từ cái việc có con số.
Những cái đối tượng như vậy.
Bao gồm kể cả các cấp lãnh đạo.
Cán bộ công chức.
Rồi thậm chí cả.
Người của cơ quan công quyền.
Cũng đều vi phạm.
Thì cho thấy rằng là.
Một cái chủ trương.
Một cái việc làm đó.
Của ngành chúng ta là.
Là rất là đúng hướng.
Rất là rõ ràng.
Và thể hiện một cái quyết tâm.
Là khắc phục.
Cho được cái tình trạng.
Người ta vi phạm.
Cái nồng độ cồn.
Trong khi tham gia giao thông.
Cho dù bất kể.
Những cái đối tượng đó.
Là thuộc giới lớp nào.
Thuộc vị trí nào.
Theo ý kiến của ông.
Việc công khai các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là các cán bộ, công chức, đảng viên.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sẽ có tác động ý nghĩa như thế nào?
Đảm bảo sự minh bạch.
Trong xử lý vi phạm của lực lượng chức năng ạ?
Tôi chia sẻ cái quan điểm rằng là.
Tôi hết sức tán đồng với cái việc đó.
Rất là công khai trên các phương tiện truyền thông.
Cái thực trạng về phê bình.
Nhắc nhở, khiển trách.
Thậm chí phải xử lý trước pháp luật.
Đối với bất kể đối tượng nào.
Vi phạm cái nồng độ cồn trong cái quá trình tham gia giao thông.
Thì bản thân tự thân cái việc đó.
Thì nó đã cho thấy cái tính minh bạch.
Tính công khai.
Bởi lẽ từ trước nay.
Thì có thể có những tình huống.
Có những cái ca, những cú.
Rằng là khỏa lấp đi.
Hoặc là xử lý công khai tùy người.
Nó sẽ tác động đến cái công cuộc.
Nói chung rằng tất cả mọi người.
Đều sẽ phải chấp hành.
Đều phải thực hiện tốt hơn nữa.
Những yêu cầu như vậy.
Cho khi con người ta đi tham gia giao thông.
Vâng, vậy theo ông.
Điều khó khăn nhất trong việc xây dựng văn hóa giao thông là gì ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là điều khó khăn nhất.
Trong cái xây dựng văn hóa giao thông.
Là cái điều đó tác động ở trong.
Trong suy nghĩ.
Trong tâm khảm.
Trong nhận thức.
Để chuyển hóa ra hành vi của mỗi một cá nhân.
Của những thành viên ở trong cộng đồng.
Đấy là cái khó nhất.
Bởi lẽ là nếu chỉ băng.
Vào nhận thức.
Bằng vào những điều.
Người ta có thể nói lại được.
Những điều luật.
Những điều quy chế.
Hay những điều mà.
Cơ quan chức năng.
Giao giảng cho người ta.
Thì tôi dám chắc là.
Kể cả những người không thực hiện nghiêm chỉnh.
Người ta cũng có khả năng nói rất là hay.
Và như vậy thì tôi khẳng định là.
Cái khó nhất.
Là từ cái nhận thức.
Chuyển hóa thành hành vi.
Để rồi nó trở thành kỹ năng hành động.
Kỹ năng ứng xử của mỗi một người.
Ở trong cộng đồng chúng ta.
Để thực hiện.
Trong những tình huống cụ thể.
Vâng, ông đã có rất nhiều.
Những nghiên cứu bài viết.
Về xây dựng văn hóa giao thông.
Theo ý kiến của ông.
Thì đâu là những giải pháp cốt lõi?
Để tạo chuyển biến tích cực.
Tiến tới hình thành thói quen văn hóa.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Trước hết là trong đội ngũ cán bộ.
Công chức, viên chức và nhân dân ạ?
Câu chuyện cốt lõi.
Cái thao tác nào.
Cái hoạt động nào là cốt lõi nhất.
Trong cái việc xây dựng cái văn hóa giao thông.
Cho mỗi một cán bộ đảng viên.
Của mỗi một thành viên của xã hội chúng ta.
Như trên chúng ta đã nói là.
Từ cái nhận thức đến chuyển hóa thành hành vi.
Thành hoạt động cụ thể.
Và như vậy thì ở đây chúng tôi nghĩ rằng là.
Cái cốt lõi nhất tức là.
Chuyển hóa được nhận thức.
Và chuyển thành kỹ năng hành động.
Chuyển thành điều kiện ứng xử.
Của con người ta trong bất cứ một hoàn cảnh nào.
Khi con người ta tham gia giao thông.
Đây tiếc thay.
Đây là một lĩnh vực.
Mà có độ mờ.
Nhất định của nó là một.
Điểm thứ hai nữa là người ta không dễ gì.
Nắm bắt được cái sự chuyển hóa.
Trong thái độ.
Trong ứng xử, trong nhận thức và kỹ năng.
Của mỗi một người và cái phép thử.
Người ta lại trong những tình huống cụ thể.
Thành thử ra từ cái câu chuyện.
Chúng tôi nói là cốt lõi là trong nhận thức.
Trong hành vi của mỗi người.
Trong trường hợp này thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Trong thời gian trước mắt.
Trong tình huống hiện nay.
Là những cái nỗ lực.
Làm việc một cách quyết liệt.
Để có thể xử lý.
Các cái vi phạm không chừa một ai.
Đó sẽ là cái cốt lõi.
Mang tính chất là cái cú hích để thúc.
Để tiến tới.
Chúng ta có thể phổ quát.
Cái hành vi của mỗi người.
Trong quá trình tham gia giao thông.
Xin cảm ơn ông với những chia sẻ.
Sức cụ thể vừa rồi.